hiện tại thì hãng báo hết hàng không đủ nguồn cung cấp cho các doanh nghiệp

hãng báo hết hàng không đủ nguồn cung cấp cho các doanh nghiệp
hãng báo hết hàng không đủ nguồn cung cấp cho các doanh nghiệp

Cung cấp dược phẩm cho các nhà thuốc lẻ.
Lớn nhất miền Bắc. Hết hàng hay không.

tìm thuốc tamiflu là ở bên ngoài bây giờ hiện tại nó không có không biết mua ở đâu đây rồi
Thuốc, một hộp Tamiflu được bán với giá 600 đến 650 nghìn. Nhiều nơi, giá bán thuốc còn được đẩy lên cao gấp đôi so với giá niêm yết. Một hộp là 800.000. 450 là giá cũng như sao mình vừa nghe đấy là giá người ta quy định, chứ còn ở ngoài thì để có 450 thì chắc Hà Nội không có đâu. Tìm thuốc Tamiflu ở bên ngoài, mà bây giờ hiện tại là không có, không biết mua ở đâu bây giờ. Cúm A ở trên địa bàn Hà Nội hiện nay cũng là phức tạp, tình lây lan cũng rất là phức tạp.
Chính vì vậy thì các đối tượng họ lợi dụng vào cái này, họ cũng kinh doanh các cái thuốc để điều trị cái này.
Và không tránh khỏi được có thể sản xuất giả.
Cơ quan chức năng quản lý thị trường cũng mong muốn là chúng ta hết sức là phải lưu ý trong vấn đề về kinh doanh buôn bán.
Còn quản lý thị trường sẽ làm tốt trong thời gian tới này, tập trung để mà làm sao gắn chắc địa bàn, kiểm soát tốt tình hình diễn biến thị trường.
Để làm sao chúng ta hàng hóa đưa ra lưu thông trên thị trường phải đảm bảo có chất lượng.
Thứ hai nữa là cái giá cả nó phải phù hợp hợp lý.
Có cầu thì ắt có cung.
Nắm bắt được tâm lý người dùng lo lắng về dịch cúm A bùng phát mà các đơn vị cung ứng đẩy giá bán tăng cao.
Bộ Y tế cũng đã có văn bản yêu cầu các đơn vị sản xuất, kinh doanh thuốc, thiết bị y tế.
Cần chủ động tăng cường hoạt động sản xuất, kinh doanh, khả năng cung ứng thuốc điều trị.
Sinh phẩm chuẩn đoán xét nghiệm cúm mùa, đặc biệt là test nhanh xét nghiệm cúm mùa.
Nhưng xem ra những mặt hàng này trên thị trường hiện vẫn trong tình trạng thả nổi.

thì ngay lập tức là mua những sản phẩm đó về để tự điều trị cho mình
Đối với người dân chúng ta, cái đầu tiên là tâm lý của họ rất muốn trở thành bác sĩ cho chính mình.
Thứ hai nữa là họ rất tin những các cái lời khuyên mà trôi nổi trên thị trường.
Những cái thông tin càng mơ hồ bao nhiêu thì họ lại càng tin bấy nhiêu.
Và họ muốn dựa vào kinh nghiệm của những cái người xung quanh thay vì tin tưởng bác sĩ.
Cái điều thứ ba mà tôi muốn nói ở đây chính là.
Cái điều kiện tiếp cận về y tế của người dân dường như là vẫn có những cái sự khó khăn.
Đó là gì? Khi mà người dân vào bệnh viện thì cái hiện tượng quá tải.
Họ đi bệnh viện họ phải mất ngày mất giờ, đi mất vài ngày.
Thế rồi thậm chí là khi tiếp cận như vậy họ cũng vẫn phải đóng một cái khoản tiền.
Thế rồi làm xét nghiệm rồi này khác nữa.
Chính vì như thế họ chỉ nghĩ đơn giản rằng.
À, đây là những cái ho sốt cảm cúm thông thường thôi.
Thế và họ có thể tự ý họ mua kit test để họ thử.
Họ tự ý họ điều trị cho bản thân họ.
Ở đây là cái ý thức, cái sự hiểu biết của người dân.
Mặc dù lo lắng cho sức khỏe của mình.
Nhưng cái sự lo lắng thái quá, cái sự lo lắng không đúng.
Thì chúng ta sẽ bị đi chệch hướng, đi bị con đường sai.
Và chúng ta sẽ ảnh hưởng tới chính sức khỏe của chúng ta.
Và ảnh hưởng tới chính túi tiền của chúng ta.
Vậy thì theo ông thì về phía cơ quan chức năng.
Chúng ta phải có những biện pháp như thế nào để quản lý thị trường này?
Và về phía những người bệnh, khi chúng ta không may bị mắc những cái căn bệnh nào đó.
Thì chúng ta phải có những cái ý thức cũng như là thay đổi cái suy nghĩ và thói quen của mình.
Ta cũng điều trị được, hoàn toàn không phải như thế đâu.
Vẫn là cúm nhưng với người này khác, với người kia khác.
Có những người cúm tôi chỉ nói rằng uống hạ sốt.
Rồi uống một ít nước tăng cường điện giải oresol thôi.
1-2 ngày khỏi.
Nhưng có những người bắt buộc phải dùng đến những các cái thuốc mà đặc trị hơn.
Chẳng hạn như vậy.
Và có những cái người cần phải ngăn chặn những cái căn bệnh khác.
Mà nhân cơ hội cúm nó sẽ bùng phát lên.
Tôi lấy ví dụ là như thế.
Vậy đối với người dân, chúng ta hãy bảo vệ sức khỏe mình.
Một cách tốt nhất bằng cách là đến các cái cơ sở y tế.
Và gặp nhân viên y tế.
Thế còn thứ hai là đối với cơ quan chức năng.
Thì chúng ta biết rồi. Cái.
Câu chuyện mà ngày hôm nay chúng ta đang tìm ở trên mạng xã hội.
Là hiện tượng bán thuốc tràn lan.
Tôi biết rằng để quản lý được mạng xã hội.
Đây là cả một vấn đề cực kỳ khó.
Nhưng khó không có nghĩa chúng ta không làm.
Khó không có nghĩa là chúng ta không làm được.
Mà chúng ta hãy siết chặt hơn nữa.
Về cái việc quản lý tất cả những cái bán hàng trên mạng này.
Chúng ta làm sao để người bệnh đến bệnh viện.
Một cách tiện lợi.
Không rơi vào tình trạng khó khăn.
Không rơi vào tình trạng quá tải bệnh viện.
Đặc biệt là chăm sóc y tế ban đầu.
Chúng ta phải làm thật tốt.
Từ khâu bác sĩ gia đình, từ trạm y tế xã phường.
Cho đến các cái trung tâm y tế.
Với những cái chia sẻ của bác sĩ ngày hôm nay.
Chúng tôi hy vọng rằng là mỗi người bệnh.
Hãy cẩn trọng hơn trong cái việc mà quyết định.
Mua một cái sản phẩm thuốc nào đó.
Để điều trị cho mình cũng như là có ý thức.
Đến bệnh viện thăm khám và thực hiện.
Theo đơn của bác sĩ.
Một lần nữa xin cảm ơn những cái chia sẻ của ông.
Thưa quý vị, việc tự ý mua kit test.
Vào thuốc Tamiflu để điều trị cúm A.
Sẽ tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ.
Đe dọa tới sức khỏe của người dùng.
Gây ra tình trạng kháng thuốc.
Khiến cho việc điều trị bệnh khó khăn hơn.
Vì vậy mỗi chúng ta nên thận trọng.
Chỉ mua và sử dụng thuốc.
Theo chỉ định của bác sĩ.
Đừng tự ý kê đơn để rồi đánh đổi.
Cả tính mạng, sức khỏe của bản thân và gia đình.
Và chuyển sang tiểu mục kết nối.
Xăng dầu đóng một vai trò quan trọng.
Trong nền kinh tế lẫn an ninh năng lượng. Đã đến lúc Bộ Công Thương.
Phải thẳng thắn nhìn lại những vấn đề còn bất cập.
Trong cơ chế điều hành quản lý xăng dầu.
Để có sự điều chỉnh phù hợp.
Việc đồng loạt tung lực lượng chức năng.
Thanh tra kiểm tra xăng dầu trên cả nước.
Không phải là liều thuốc tốt nhất.
Để thị trường xăng dầu vận hành hiệu quả.
Nó không giải quyết được tận gốc rễ.
Những bất cập tồn tại khá lâu.
Trên thị trường xăng dầu.
Nhất của cộng đồng doanh nghiệp chính là việc.
Quản lý giá nên tiệm cận với thời.

về đến mức chi phí và lợi lượng trong giá săng
để giảm bớt khó khăn cho các thương nhân đầu mối
và hài hòa lợi ích của các chủ thể
Đồng với nhiều đơn vị đầu mối để vừa tăng sức cạnh tranh, vừa đáp ứng được nguồn hàng.

Khó khăn cho các thương.
Nhân đầu mối và hài hòa lợi ích giữa các chủ thể. Chỉ có điều chỉnh được những điều bất hợp lý này thì thị trường xăng dầu mới giảm thiểu được tình trạng giật cục, nóng lạnh bất thường, nhu cầu của người dân mới được đảm bảo.
Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình Alo 389 tuần này của chúng tôi.
Quý vị có thể liên hệ cung cấp thông tin.
Và phản hồi với chương trình qua email.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.